Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lùi xe tải khiến ba mẹ con đi trên xe máy tử vong.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lập nhiều trang web và tài khoản Facebook rồi nhắn đến là các nhà chùa nói sẽ ủng hộ tiền công đức.
Khi các nhà chùa kích vào đường link do Hiếu gửi để xác nhận thì liền bị chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Ngoài ra, Hiếu còn nhắn đến những người bán hàng online nói muốn đặt cọc tiền rồi dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa chiếm đoạt của rất nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Trần Phước Vinh, chú quận Thanh Khê, vừa bị Tòa Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt 9 năm tù.
Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 4, tại đường Hùng Vương, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, Vinh bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Liên Triểu phát hiện bắt quả tang khi tàng trữ hai gói ma túy đá và thuốc lắc.
Trước hội đồng xét xử, Vinh khai nhận từ tháng 3 năm nay đã thường xuyên lấy ma túy về bán lại cho các con nghiện để vừa có tiền tiêu xài, vừa có ma túy sử dụng.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật nhưng Vinh vẫn thực hiện và lấy nơi ở của mình làm địa điểm giao dịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thiệu, chú thị xã Tân Châu về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi biết được thời gian sinh hoạt của gia đình ông Trịnh Văn Cước, nhà sát vách với nhà của Thiệu, thường hay đóng cửa đi làm, không có ai ở nhà.
Nên Thiệu đã nhiều lần đột nhập vào nhà ông Cước, lấy trộm thiết bị dân dụng và nhiều vật dụng sinh hoạt gia đình. Tài sản trộm được, Thiệu đem bán, lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy.
Lực lượng công an đã thu hồi tài sản thiệu trộm được của ông Cước, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà trên địa bàn xã Mỹ Hòa vừa bị đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra và công an xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh triệt xóa.
Tổ công tác đã bắt quả tang 15 người đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Mỹ Phước 1, xã Mỹ Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 14 con gà, 16 cặp cửa sắt.
Số tiền 92 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Vụ đánh bạc này được xác định là do Nguyễn Bình Trung, chú xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh tổ chức.
Do cần tiền kinh doanh nên nạn nhân đã liên hệ vợ chồng Sơn vay số tiền 50 triệu đồng.
Quá trình cho vay tiền, vợ chồng Sơn thỏa thuận mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Trương Ngọc Sơn, 42 tuổi và Lê Thị Mỹ, 32 tuổi là vợ của Sơn, đều chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ công an, tháng 4 năm 2022, do cần tiền kinh doanh nên chị Lê Bảo Ngọc, 24 tuổi.
Ngụ xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, có mượn của vợ chồng Sơn 50 triệu đồng.
Với thỏa thuận lãi suất 20% một tháng, mỗi tháng chị Ngọc phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Đến nay, chị Ngọc đã trả được 49 triệu đồng tiền lãi. Do không có khả năng chi trả tiền lãi.
Nên vợ chồng Sơn nhiều lần gọi điện thoại, nhắn tin đe dọa chị Ngọc.
Tối ngày 24 tháng 11, vợ chồng Sơn đã đến nhà trọ của Ngọc đe dọa dùng vũ lực để đòi nợ.
Thì bị tổ 161 công an huyện Trảng Bom phát hiện bắt giữ.
Thời điểm diễn ra World Cup cũng là lúc tình trạng trộm cắp ngày càng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Bình Phước, khi các quán cà phê, các cơ sở kinh doanh đang xem các trận đấu World Cup.
2022, lợi dụng sơ hở, một số đối tượng trộm cắp.
Đã táo tợn đột nhập vào các quán cà phê, cơ sở kinh doanh trên để trộm cắp xe máy và các tài sản có giá trị.
Cụ thể tại quán cà phê Tuấn Coffee ở khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lợi dụng chủ quán và khách xem bóng đá diễn ra lúc 2 giờ 44 phút rạng sáng ngày 27 tháng mười.
Một đối tượng đã đột nhập vào tận trong quán.
Bẻ khóa chiếc xe máy hiệu Exciter dẫn ra ngoài.
Rất may khi đối tượng vừa dẫn ra xuống bậc cửa quán gây ra tiếng động mạnh.
Chủ quán và chủ xe phát hiện truy hô đuổi theo.
Đối tượng đành bỏ lại tang vật.
Lên xe, đồng bọn chờ sẵn phía trước tẩu thoát.
Trước đó khoảng 1 giờ 52 phút rạng sáng cùng ngày.
Một đối tượng đã cậy cửa cuốn của cơ sở kinh doanh sắt thép Thành Trung.
Xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Do anh Lê Đức Anh làm chủ.
Trộm cắp nhiều tài sản.
Có giá trị như điện thoại, các thiết bị di động.
Trị giá hơn 70 triệu đồng.
Toàn bộ hình ảnh của vụ trộm cũng đã được camera an ninh của cơ sở ghi lại.
Tại Bình Định, ba doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh vừa bị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cụ thể, đó là công ty cổ phần phân bón và dịch vụ tổng hợp Bình Định.
Tại thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ bị xử phạt 90 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nguyên liệu giấy Quy Nhơn tại khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn bị xử phạt 80 triệu đồng.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu lâm sản Hoài Nhơn tại phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn.
Bị xử phạt 90 triệu đồng.
Lỗi vi phạm của ba doanh nghiệp trên là đưa hạng mục công trình phương tiện giao thông cơ giới.
Vào sử dụng hoạt động khi chưa có giấy chứng nhận hoặc văn bản thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban nhân dân tỉnh thuộc các doanh nghiệp trên phải khắc phục các vi phạm trong thời gian 60 ngày.
Thưa quý vị, những người chấp hành xong án phạt tù, đặc xá, tha tù trước thời hạn có điều kiện trở về địa phương.
Thường có tâm lý tự ti, mặc cảm, khó hòa đồng và vướng mắc trong tìm việc làm, tạo sinh kế.
Để giúp cho những người hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
và cảnh sát
Những phạm nhân có điều kiện thuận lợi tái hòa nhập cộng đồng.
Lực lượng công an đã tích cực triển khai nhiều giải pháp ngay từ khi quản lý, giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Và cả trong suốt thời gian công dân chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Ghi nhận tại tỉnh Thái Nguyên.
Từng có thời gian chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh Thái Nguyên.
Hôm nay, anh Nguyễn Văn Biên trở lại thăm những cán bộ quản giáo đã gắn bó, giáo dục, giúp đỡ anh trong suốt quá trình chấp hành án.
Và chính những kiến thức, kỹ thuật trồng trọt chăn nuôi mà anh được học từ các cán bộ quản giáo ngày trước.
Đã giúp anh thực hiện thành công mô hình trang trại chăn nuôi trồng trọt sau khi trở về địa phương.
Vì ngày xưa tôi cũng không biết làm rau đâu, hay cũng không biết làm những nghề lông đâu.
Trong trại tạm giam này tôi học được cách chăn nuôi, trồng trọt.
Và cũng có nghề riêng, nghề hàn xì, nghề xây dựng.
Tôi về tôi áp dụng, thứ nhất là tôi áp dụng được cái nghề chăn nuôi trồng trọt.
Ở nhà tôi cũng mở trang trại chăn nuôi.
Áp dụng được tất cả các, hầu như là tất cả các việc các cán bộ dạy là tôi đều áp dụng được.
Vì rất thiết thực.
Để giúp cho phạm nhân nhận thức ra những sai lầm, thấy được trách nhiệm nghĩa vụ của mình.
Và có đủ kiến thức cần thiết, kỹ năng nghề nghiệp sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Trại tạm giam Công an tỉnh Thái Nguyên đã triển khai đầy đủ các nội dung chương trình giáo dục công dân.
Phổ biến thời sự, chính sách pháp luật và dạy văn hóa cho phạm nhân.
Để giáo dục cải tạo phạm nhân và định hướng nghề nghiệp cho phạm nhân.
Trại tạm giam chia phạm nhân ra làm 3 đối tượng giáo dục.
Đối tượng thứ nhất là những phạm nhân mới có quyết định ở lại chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam.
Và đối tượng thứ hai là những phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam.
Và đối tượng thứ ba là những phạm nhân sắp sửa chấp hành xong bản án phạt tù trở về địa phương.
Thì trại tạm giam căn cứ vào từng đối tượng để giáo dục pháp luật, giáo dục công dân, giáo dục kỹ năng sống cho từng loại đối tượng phạm nhân.
Hiện tại trại giam đang hướng nghiệp cho những phạm nhân về những nghề nghiệp là trồng trọt, chăn nuôi.
Và những nghề thủ công mỹ nghệ như làm mây tre đan và gấp những hàng thủ công nhỏ.
Để khi họ trở về địa phương, họ có thể kiếm được những đồng tiền từ chính những nghề mà họ học được trong trại tạm giam.
Khi phạm nhân hết thời hạn án phạt tù trở về địa phương.
Lực lượng công an đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Huy động sự vào cuộc của các cơ quan, ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội.
Tiến hành tiếp nhận, thực hiện các chính sách tái hòa nhập cộng đồng, tuyên truyền để người bản địa không kỳ thị và giúp họ làm lại cuộc đời.
Trong năm vừa qua đã ký kết với các đoàn thể như hội thanh niên, hội phụ nữ trong công an tỉnh.
Về công tác phối hợp để giáo dục cái đối tượng hòa nhập cộng đồng là nữ.
Và là thanh niên về hòa nhập cộng đồng tại địa phương.
Cho nên là trong năm vừa qua là cơ bản là cái tình hình hòa nhập cộng đồng trên địa bàn là thực hiện rất tốt.
Và cái đối tượng tái phạm do trong cái số tha tù về tái hòa nhập cộng đồng là giảm rất nhiều so với các năm trước.
Cùng với sự vào cuộc của các cơ quan ban ngành đoàn thể, trên hết, người hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Phải nỗ lực quyết tâm làm lại cuộc đời, trở thành công dân có ích cho gia đình, cộng đồng và xã hội.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân đã thiết lập các kênh trên không gian mạng.
Để tuyên truyền tương tác với người dân.
Các trang mạng tài khoản này được các cơ quan đơn vị sử dụng như kênh chính thức trên không gian mạng.
Phục vụ tuyên truyền hoạt động của ngành, phổ biến pháp luật, đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái thù địch, thông tin xấu độc.
Đồng thời tiếp nhận tin báo của người dân về tình hình an ninh trật tự, các hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, cùng với các trang mạng chính thống đã xuất hiện các tài khoản mạo danh sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vì thế, ngoài việc quản lý chặt chẽ của các cơ quan chức năng, đòi hỏi mỗi người dân phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web.
Chỉ cần tìm kiếm trên Google trong vài giây, có thể dễ dàng tìm thấy hàng trăm trang mạng tài khoản xã hội.
Instagram có hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an nhân dân.
Những trang web với nội dung thật giả lẫn lộn khiến không ít bạn đọc nhầm tưởng.
Đó là các trang chính thống của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó không ít đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi vi phạm.
Điển hình như một trường hợp trú tại Vĩnh Phúc đã thiết lập hệ thống trang mạng xã hội mạo danh lực lượng công an nhân dân.
Như cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
Chúng tôi là chiến sĩ công an nhân dân, yêu cảnh sát giao thông.
Với hơn 1 triệu lượt người theo dõi trên không gian mạng.
Hay nhóm Học viện An ninh Nhân dân T01 với hơn 11,2 nghìn thành viên.
Mạo danh Học viện An ninh Nhân dân phát tán nhiều hình ảnh phản cảm.
Vi phạm điều lệnh Công an Nhân dân, không kiểm duyệt chặt chẽ nội dung.
Dẫn đến việc để đối tượng xấu lợi dụng.
Đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo.
Sử dụng hình ảnh ký hiệu của lực lượng công an.
Để làm việc trái pháp luật.
Hiện Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh.
Sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi mạo.
Danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này, Bộ Công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của Thiếu tá Phí Văn Thanh.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Thưa đồng chí Thiếu tá Phí Văn Thanh, chúng tôi được biết là.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phát hiện khoảng 400 trang mạng giả mạo lực lượng công an.
Vậy thì theo đồng chí là các đối tượng tạo lập những cái trang này.
Với động cơ và mục đích như thế nào?
Thời gian qua thì chúng tôi đã phát hiện gần 400 cái trang mạng.
Tài khoản mạng nó giả mạo lực lượng công an nhân dân.
Các cái trang này giả mạo các cái đơn vị công an, các đơn vị địa phương.
Các trường Công an Nhân dân.
Rồi thì sử dụng cái tên ký hiệu.
Hình ảnh công an nhân dân.
Phản ánh cái hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Nhưng mà đính kèm vào các quảng cáo.
Thậm chí là xuất hiện cái thông tin xấu độc.
Mục đích của cái việc giả mạo này.
Có nhiều cái lý do khác nhau.
Nhưng mà chúng tôi nhận thấy là có một số cái mục chính.
Thứ nhất là nó giả mạo cái cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Hai là báo Công an Nhân dân.
Để làm mục đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu thập thông tin cá nhân.
Thứ hai, mạo danh cơ quan đơn vị công an.
Để mà thực hiện là mua bán trang phục công an nhân dân.
Công cụ hỗ trợ, thiết bị phòng cháy chữa cháy không đúng cái tiêu chuẩn.
Quảng cáo cái hàng cấm, hàng giả.
Thứ ba là lợi dụng cái uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Để mà chia sẻ rồi thì thông tin các bài viết từ các cái trang chính thống.
Để nhằm thu lợi từ quảng cáo.
Cái thứ tư, lợi dụng phát tán cái thông tin xấu độc.
Sai sự thật bằng cách là giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Thưa đồng chí, việc giả mạo các trang mạng xã hội của Bộ Công an thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Căn cứ vào cái luật hình sự, luật công nghệ thông tin năm 2016.
Đặc biệt là luật an ninh mạng năm 2019.
Và một số cái nghị định của chính phủ.
Thì các hoạt động mạo danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Là hành vi bị cấm và có thể bị xử phạt hành chính hoặc là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thì với những hành vi này thì các đối tượng có thể bị xử phạt hành chính.
Từ 20 đến 30 triệu. Đấy.
Nhưng ngoài ra thì tùy cái mức độ vi phạm.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mức tù có thể lên đến là 5 năm.
Vâng, thưa đồng chí, có thể thấy rằng là việc mạo danh các cái trang mạng xã hội của lực lượng công an.
Thì đây là một hành vi vi phạm pháp luật.
Và những cái người mà tham gia vào những cái trang mạng đó thì rõ ràng là chúng ta đang tiếp tay với cái xấu.
Vậy thì người dân cần nêu cao cảnh giác để không tham gia vào các hội nhóm này như thế nào ạ?
Bên cạnh cái nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì trước cái tình trạng lừa đảo phổ biến ở trên mạng như hiện nay.
Thì người dân cũng cần tự trang bị những kiến thức, những kỹ năng.
Thì người dân cần chú ý là tuyệt đối là không truy cập vào cái trang thông tin mà không có nguồn gốc.
Không cài đặt các phần mềm, các ứng dụng từ các nguồn mà không chính thống.
Không cung cấp thông tin cá nhân như tên tuổi, địa chỉ, tài khoản ngân hàng, tài khoản mạng xã hội, thư điện tử.
Và các cái kênh trực tuyến khác nếu mà chưa xác minh cái thông tin người nhận.
Kể cả cái việc mà có người tự nhận là đại diện cơ quan công an.
Ngoài ra thì người dân không nên đăng nhập.
Vào các cái đường link có yêu cầu mã OTP gửi về điện thoại.
Không cài đặt các cái phần mềm không rõ nguồn gốc.
Và đặc biệt là người dân không tin theo các cái thông tin loan truyền ở trên mạng xã hội.
Khi chưa được xác thực và kiểm chứng.
Cần tìm đến những thông tin được đăng tải trên các trang chính thống.
Góp phần ngăn chặn các thông tin xấu độc, cái tin sai sự thật được lan truyền trên không gian mạng.
Xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.